Khu vực phía nam của Biển Đông. Hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 4 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông, cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía Bắc Tây Bắc, cách đảo Hải Nam khoảng 190 km về phía Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 cho đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày năm tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông trên khu vực phía nam đảo Hải Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão, vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Có gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong 24 giờ tới sẽ là vùng từ vĩ tuyến 12 đến 17 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113 độ Kinh Đông.
Trong đó, ở khu vực giữa Biển Đông tiếp tục có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10 và biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.
Với đất liền, cùng với xu hướng di chuyển dần lên phía bắc của áp thấp nhiệt đới sau có thể mạnh lên thành bão.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực Trung Bộ, phần từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi và khu vực phía Bắc của Tây Nguyên.
Sẽ chịu ảnh hưởng của rìa phía tây của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, nên nơi đây sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trong khi đó, khu vực từ Phú Yên trở vào cho đến Bình Thuận, phần phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Mưa sẽ có xu hướng giảm hơn về lượng và diện.
Tuy nhiên, về chiều tối vẫn sẽ có những điểm mưa khá kèm theo rông mạnh, vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ, do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ tại các tỉnh miền Trung, phần từ Quảng Trị trở vào cho đến Bình Thuận.
Cũng như là khu vực Nam Bộ, nhiệt độ không cao, phổ biến.
Từ 29 cho đến 31 độ.
Riêng đối với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ chỉ dưới 30 độ.
Nằm ở rìa xa phía bắc của áp thấp nhiệt đới nên trong đêm nay và ngày mai, phần còn lại của Trung Bộ.
Bao gồm các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An và trở ra tới Bắc Bộ, được dự báo chưa có mưa nhiều.
Nếu có cũng chỉ là mưa rông cục bộ ở khu vực vùng núi.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng và nhiệt độ cao hơn hẳn so với các tỉnh phía Nam, giao động trong khoảng là 32 cho đến 34 độ.
Còn có nơi cao hơn.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.